Trong những năm vừa qua, Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển ngành hàng lúa gạo của Việt Nam, như là bảo tồn gen, phát triển nguồn, nghiên cứu giống, quy trình canh tác và chuyển giao công nghệ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị tiếp tục hợp tác với Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế trong thời gian tới.
Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế đã hướng dẫn cho hơn 100.000 nông dân sản xuất lúa gạo theo quy trình nhằm tăng năng suất từ 0,5 đến 1 tấn trên 1 hecta, giảm thuốc trừ sâu 50%, tăng thu nhập cho người dân khoảng 10%, kết nối giữa các hợp tác xã, tổ chức nông dân với các doanh nghiệp bao tiêu, xuất khẩu lúa gạo, hỗ trợ xây dựng thương hiệu gạo, các mô hình sản xuất lúa nhằm giảm phát thải khí nhà kính xuống từ 20 đến 30%.
Hiện nay, ngành lúa gạo Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức về biến đổi khí hậu, thị trường đòi hỏi phải nâng cao chất lượng sản phẩm, đa dạng sản phẩm chế biến và phát triển thương hiệu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế tiếp tục hỗ trợ ngành hàng lúa gạo, bảo đảm an ninh lương thực và góp phần giảm phát thải khí nhà kính.